Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Ngày 23 tháng 4, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang củng cố hồ sơ xử lý Trần Hữu Thành.
Sinh năm 2001, ngụ tại quận Tân Bình về hành vi vận chuyển, tàng trữ, buôn bán hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Trinh sát công an quận 11 phát hiện và bắt quả tang Thành chở trên xe bao tải nghi vấn nên chặn kiểm tra.
Công an thu giữ 2.400 bình xịt dầu chống rỉ sét RP7 loại 350 gram nhãn hiệu Celis và không có hóa đơn chứng từ.
Kết quả điều tra xác minh, Công an quận 11 xác định hàng hóa nêu trên là hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Được quy định tại Nghị định số 99/2013 NDCP được sửa đổi bổ sung bởi Nghị định số 126/2021 NDCP.
Quy định xứ phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực sở hữu công nghiệp.
Làm việc với cơ quan chức năng, đối tượng Thành khai nhận đã mua toàn bộ số hàng hóa giả mạo nhãn hiệu nêu trên.
Từ công ty trách nhiệm hữu hạng Sunwell Industrial, địa chỉ số 27 đường 3A, cư xá Bình Thới, phường 8, quận 11.
Sau đó bán cho khách hàng kiếm lời.
Hiện đối tượng Thành và công ty trách nhiệm hữu hạn Sunwell Industrial đã bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đang truy bắt đối tượng Phạm Bá Anh, sinh năm 1963.
Có hộ khẩu thường trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai về tội trốn thuế.
Công an tp Hcm xác định Phạm Bá Anh là giám đốc công ty gỗ Bá Anh.
Thông qua bị can Nguyễn Thị Thu Hiếu, từ quý 1.
Đến quý I năm 2021 đã mua 197 tờ hóa đơn giá trị gia tăng với tổng giá trị trước thuế gần 14 tỷ đồng.
Để cho công ty gỗ Bá Anh hợp thức hóa hàng hóa trôi nổi, kê khai báo cáo thuế nhằm trốn số tiền thuế giá trị gia tăng.
Phải nộp gần 1,4 tỷ đồng. Hành vi của Phạm Bá Anh đã cấu thành tội trốn thuế.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay, người dân được nghỉ 5 ngày, dự báo nhu cầu đi lại sẽ tăng cao.
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị không để hành khách không có phương tiện vận chuyển.
Và bị lợi dụng tăng giá vé trong dịp này.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có buổi họp khẩn yêu cầu các phòng, đơn vị trực thuộc sở tăng cường công tác kiểm tra.
Về công tác hạ tầng giao thông như biển báo, vạch sơn, hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Để sửa chữa kịp thời các bất cập và khiếm khuyết trong hệ thống hạ tầng giao thông đô thị.
Đặc biệt là khu vực trung tâm và các cửa ngõ, các tuyến đường trục chính.
Về hoạt động đường thủy nội địa, chủ động phối hợp các cơ quan chức năng liên quan trong công tác kiểm tra.
Các điều kiện an toàn bảo đảm hoạt động cảng, bến thủy nội địa và bến khách ngang sông.
Sở cũng chỉ đạo thanh tra giao thông bố trí nhân sự phối hợp với cảnh sát giao thông.
Cùng các cơ quan chức năng khác kiểm tra việc chấp hành các quy định về đảm bảo an toàn giao thông.
Trong kinh doanh vận tải đường bộ và đường thủy nội địa, quản lý kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Và bến bãi đổ xe, kiểm tra, xử lý các trường hợp vi phạm hành lang an toàn giao thông.
Đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự ở khu vực bến và xung quanh bến xe.
Yêu cầu đặt ra là không để hành khách có nhu cầu đi lại không có phương tiện vận chuyển.
Không để xảy ra tình trạng chèn ép giá, lợi dụng tăng giá không đúng quy định.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự trong nước cập nhật.
Sáng nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án sơ thẩm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, ba bị cáo gồm ông Trần Quý Thanh, hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Bị xét xử với cáo buộc cho nhiều người vay tiền dưới hình thức hợp đồng chuyển nhượng tài sản.
Rồi chiếm đoạt tổng giá trị 1.048 tỷ đồng.
Qua hồ sơ vụ án và căn cứ vào lời khai của các bị cáo, người liên quan, hội đồng xét xử nhận định.
Có đủ cơ sở để xác định từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Thanh và hai con gái thông qua môi giới.
Đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh vay tiền với lãi suất là 3% một tháng.
Bị cáo Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc, trao đổi với người vay tiền, môi giới.
Rồi thông báo với hai con là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích nên phải chịu trách nhiệm chính.
Chịu trách nhiệm tiếp theo là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Các bị cáo che giấu việc vay tài sản bằng ký hợp đồng vốn góp có biến động sang tên, chuyển nhượng.
Thậm chí khởi kiện tranh chấp ra tòa, bị hại khi chuẩn bị đủ tiền thì bị cáo lấy lý do không trả lại tài sản.
Cả ba bị cáo trong vụ án là ông Trần Quý Thanh, Trần Ngọc Bích và Trần Uyên Phương được hội đồng xét xử ghi nhận.
Các tình tiết giảm nhẹ như có nhân thân tốt, phạm tội lần đầu, có đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội.
Tạo việc làm cho hàng nghìn người lao động.
Từ các nhận định trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh 8 năm tù, Trần Uyên Phương 4 năm tù.
Riêng bị cáo Trần Ngọc Bích bị tuyên phạt 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Sáng nay ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tống đạt các quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam.
Và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với bị can Đào Văn Ngọc, Phó Chủ tịch UBND tp Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2019, Võ Văn Trung đã mất.
Lợi dụng chức vụ là phó giám đốc và giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên đã làm hồ sơ khống.
Để cấp sai quy định 5 thửa đất ở do Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên quản lý cho 5 hộ dân.
Sau khi có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, Trung đã bán hai thửa đất với giá 7,2 tỷ đồng.
Sau đó người mua đã bán lại hai thửa đất trên cho người khác.
Với giá 11,5 tỷ đồng.
Vào ngày 21 tháng 7 năm 2022, thanh tra thành phố Long Xuyên chuyển kiến nghị khởi tố đến công an thành phố Long Xuyên thụ lý.
Tháng 8 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thụ lý giải quyết kiến nghị khởi tố vụ việc.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản và giả mạo trong công tác xảy ra từ năm 2019 đến ngày 19 tháng 7 năm 2022.
Tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên do cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên chuyển đến.
Căn cứ và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan điều tra xác định năm thửa đất nêu trên.
Những người có thẩm quyền trách nhiệm đã tham mưu duyệt cấp không đúng đối tượng được bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Có dấu hiệu tội phạm vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Do đó, ngày 21 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội.
Vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất để tiến hành điều tra. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố vừa bắt giữ đối tượng chiếm đoạt hàng tỷ đồng của các nhà hảo tâm đóng góp làm từ thiện. Đối tượng là Lê Đình Hải, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, thông qua nhiều tài khoản mạng xã hội Facebook, Hải đã mạo danh một ni sư sinh sống tại Huế, sử dụng hình ảnh của các nạn nhân đang điều trị ở các bệnh viện lớn trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng để kêu gọi quyên góp nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 18 tháng 4, các trinh sát đã bắt giữ Hải, thu giữ hơn 12 thẻ ngân hàng các loại.
Theo điều tra, từ năm 2021 đến thời điểm bị bắt, Hải đã chiếm đoạt số tiền hơn 10 tỷ đồng của hàng chục nghìn bị hại trên toàn quốc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Đình Hải để phục vụ điều tra mở rộng.
Cũng tại thành phố Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng nam, cấm đi khỏi nơi cư trú một đối tượng nữ về các hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Cụ thể vào ngày 15 tháng 1, Phạm Đình Trưởng 15 tuổi trú tại quận Hải Châu liên lạc rủ một số thanh niên thuộc nhóm xóm ga.
Rủ đi tìm nhóm cô Minh trú tại quận Sơn Trà để đánh.
Đến dạng sáng ngày 16 tháng 1, nhóm này khoảng 30 ba mươi năm người mang theo hai cây dao phóng lợn, một cây hung khí tự chế và nhặt thêm các vỏ chai bằng thủy tinh.
Điều khiển 15 xe máy đi với tốc độ cao, lạc lách đánh võng dàn hàng ngang.
Do không tìm thấy nhóm cô Minh nên cả nhóm tiếp tục điều khiển xe máy qua nhiều tuyến phố trung tâm.
Tại đường Nguyễn Hoàng thấy một nhóm thanh niên từ 5 đến 10 người.
Vì tưởng nhóm cô Minh nên nhóm này đuổi theo và dùng hung khí chém một thanh niên thương tích 22.
Hiện vụ án đang được công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã công bố thông tin điều hành giá xăng dầu.
Theo đó, giá xăng dầu đồng loạt giảm từ 15 giờ chiều nay, trong đó xăng RON 95 có giá còn gần 25.000 đồng một lít.
Giá xăng E5 RON 92 giảm 310 đồng một lít.
So với kỳ điều hành trước đó, giá bán mới không cao hơn 23.910 đồng.
Một lít, giá xăng RON 953 không cao hơn 24.910 đồng một lít, giảm 320 đồng một lít so với giá bán lẻ từ ngày 17 tháng 4.
Cũng từ 15 giờ chiều nay, giá dầu diesel 0.05 S không cao hơn 20.710 đồng một lít, giảm 730 đồng một lít so với mức bán lẻ hiện hành.
Giá dầu hỏa không cao hơn 20.680 đồng một lít, giảm 730 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Riêng giá dầu mazut 180 CST 3.5S.
Trong kỳ này lại tăng 200 đồng một lít so với kỳ trước.
Giá mới là 17.400 đồng một kg.
Trong kỳ điều chỉnh này, cơ quan điều hành quyết định không trích lập, không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng E5 RON 92, xăng RON 95, dầu diesel, dầu hỏa và dầu ma rút.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, người lao động được nghỉ lễ tới 5 ngày liên tục.
và đã khiến cho những người lao động được nghỉ lễ tới năm ngày liên tục

Và 28 tháng 4 sắp tới, lượng hành khách qua bến xe sẽ tăng gấp 3 bốn lần so với ngày thường.
Để đáp ứng nhu cầu này thì các nhà xe, lái xe đã cam kết với các bến xe chuẩn bị đầy đủ phương tiện và đảm bảo an toàn cho hành khách.
Khác với mọi năm, lượng khách từ bến xe tại Hà Nội trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 thường tập trung đi lại chủ yếu ở các chặng ngắn.
Tuy nhiên năm nay do được nghỉ nhiều ngày, các chặng đường dài như từ bến xe nước ngầm cũng dự báo lượng khách tăng cao.
Bến xe này đã dự phòng 70 phương tiện để sẵn sàng phục vụ giải tỏa nếu lượng khách tăng đột biến.
Gần 800 phương tiện dự phòng để tăng cường cho 4 bến xe lớn ở Hà Nội là Mỹ Đình, Giáp Bát, Nước Ngầm và Gia Lâm đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Theo các bến xe, cho đến thời điểm này chưa có đơn vị vận tải hành khách nào có đề nghị tăng giá vé trong đợt phục vụ kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh khuyến cáo người dân chỉ nên mua bán ngoại tệ tại các tổ chức tín dụng, tổ chức được cấp phép và không mua bán ngoại tệ tự do, trái với quy định pháp luật và tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Thời gian qua, nhu cầu thu đổi ngoại tệ, mua bán ngoại tệ của khách quốc tế, khách du lịch và của người dân tăng cao.
Tuy nhiên, nhiều nơi đã thu đổi ngoại tệ trái với quy định pháp luật là bán ngoại tệ tiền mặt cho cá nhân.
Việc mua bán chuyển ngoại tệ tiền mặt của cá nhân phải thực hiện theo đúng các quy định quản lý ngoại hối và quy định của pháp luật.